Tết cổ truyền của Việt Nam luôn là điều thú vị và đầy hấp dẫn đối với các du khách quốc tế.
Thế nhưng không phải vị khách nào cũng có cơ hội được trải nghiệm trong một không gian Tết Việt xưa.
Và được tự tay gói những chiếc bánh chưng mang đậm hương vị Việt.
Bà Jill Lilly là một du khách đến từ tiểu bang Colorado của Hoa Kỳ.
Ngày hôm nay, bà vô cùng thích thú khi có mặt ở không gian chợ Tết xưa.
Mang đậm nét kiến trúc của phố cổ Hà Nội được tái hiện ngay giữa lòng thủ đô.
Đặc biệt hơn, bà còn được hướng dẫn cách gói bánh chưng.
Một món ăn không thể thiếu trong mỗi dịp Tết đến xuân về của người dân Việt Nam.
Đã từng tìm hiểu về văn hóa, phong tục tập quán của Việt Nam vào dịp Tết cổ truyền.
Thế nhưng bà cũng không thể ngờ rằng bà lại có cơ hội được tự tay gói những chiếc bánh chưng mang đậm hương vị Việt.
Trong suốt quãng thời gian ở đây, chúng tôi đã cố gắng tìm hiểu về văn hóa, phong tục tập quán của Việt Nam vào dịp Tết cổ truyền.
Ngày hôm nay tôi còn được biết đến Hà Nội xưa.
Khi nó được tái hiện ở ngay đây. Tất cả mọi thứ thật tuyệt vời và thú vị.
Tôi cũng đã thử tự tay gói bánh chưng Việt Nam.
Đó thực sự là một thử thách không hề dễ dàng, nhưng cũng là một trải nghiệm thật tuyệt vời.
Cũng như bà Jill Lily, nhiều du khách quốc tế có mặt ở chương trình chợ Tết này đều cảm thấy vô cùng thú vị.
Khi được nhìn thấy một Hà Nội cổ xưa với những ngôi nhà mái đỏ, những chén trà xưa cũ.
Hay hình ảnh những ông đồ già ngồi viết chữ, những chú tỏ he đầy màu sắc.
Tôi cảm thấy thật may mắn khi có ở Việt Nam vào dịp này.
Bởi tôi có thể cảm nhận được và có những trải nghiệm thật tuyệt vời khi Tết cổ truyền đang đến rất gần.
Thủ đô Hà Nội với những nét đặc biệt rất riêng biệt và đầy cuốn hút.
Luôn để lại trong lòng các vị khách quốc tế những dấu ấn khó quên.
Chúng tôi hy vọng rằng việc tái hiện những nét văn hóa đặc sắc trong một không gian Tết của Hà Nội xưa.
Với 36 phố phường nhộn nhịp tấp nập sẽ làm sống lại những ký ức về một thời của mảnh đất Kinh Kỳ đầy ấn tượng.
Tôi đã ở Việt Nam được 3 năm và năm nào vào dịp Tết tôi cũng có những cảm xúc thật đặc biệt.
Trải qua tháng 5, Hà Nội đã có nhiều thay đổi.
Thế nhưng với những người con đất Kinh Kỳ và với cả những du khách quốc tế.
Hà Nội vẫn luôn giữ được những nét văn hóa đẹp cho riêng mình.
Và không khí Tết xưa ở Hà Nội với những phong vị cổ truyền.
Cũng luôn được lưu giữ và truyền lại qua bao thế hệ cho tới ngày nay.